Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị tổng kết nhiệm kỳ.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự có các lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng với gần 100 đại biểu đến từ các bộ.
Ban ngành và các cơ quan báo chí trong nước, đông đảo các cơ quan đại diện ngoại giao.
Của Việt Nam ở nước ngoài tham dự bằng hình thức trực tuyến.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhiệt liệt biểu dương tổ công tác liên ngành.
Về việc Việt Nam tham gia Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc và các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài.
Đã đóng góp quan trọng cho thành công chung, đồng thời đề nghị từ những kết quả đạt được.
Các bộ, ngành tiếp tục đẩy mạnh triển khai chủ trương về đối ngoại đa phương.
Được đề ra tại Đại hội Đảng lần thứ 13 và chỉ thị 25 của Ban Bí thư.
Để triển khai hiệu quả thực chất đường lối đối ngoại, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị 25.
Ngày 8 tháng 8 năm 2018 về đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2000.
Trong đó xác định chủ động tham gia và phát huy vai trò tại các cơ chế đa phương.
Đặc biệt là ASEAN và Liên Hợp Quốc, và phấn đấu đóng vai trò nòng cốt.
Dẫn dắt hòa giải tại các diễn đàn đa phương.
Có tầm quan trọng chiến lược đối với đất nước, phù hợp với khả năng và điều kiện cụ thể.
Thủ tướng đánh giá Việt Nam đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an trong bối cảnh.
Môi trường quốc tế và khu vực có nhiều biến động nhanh chóng, phức tạp, khó lường, cạnh tranh nước lớn ngày càng quyết liệt.
Trong 2 năm 2020 và 2021, bối cảnh quốc tế và khu vực có nhiều biến động nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Thậm chí chưa có tiền lệ.

Trong những năm qua, các đơn vị chức năng của Bộ Công an và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp thường xuyên, chặt chẽ, hiệu quả trên nhiều lĩnh vực có liên quan.
Chia sẻ các cơ sở dữ liệu chuyên ngành, thực hiện chế độ chính sách về bảo hiểm đối với cán bộ chiến sĩ công an nhân dân và thân nhân.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng 12 kỷ niệm chương cho các đồng chí có thành tích xuất sắc trong thực hiện quy chế phối hợp giữa hai ngành.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Nguyễn Thế Mạnh đã ký kết quy chế phối hợp giữa lực lượng Công an Nhân dân và ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Nguyễn Thế Mạnh khẳng định.
thứ trưởng nguyễn duy ngọc và tổng giám đốc bảo hiểm xã hội việt nam nguyễn thế mạnh khẳng định